Cho các hoạt động phi pháp. Nhiều vụ bảo kê, cưỡng đoạt tài sản đã bị triệt phá. Tuy nhiên, vấn nạn này vẫn chưa chấm dứt. Hiện tượng bảo kê thu phế của một số đối tượng xã hội đen diễn ra khá phổ biến, nhưng vẫn không bị xử lý triệt để, gây bức xúc cho người dân. Tại tỉnh Bắc Giang, một băng nhóm có hành vi cưỡng đoạt tài sản tại khu vực chợ Mía vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Giang bắt giữ, gồm Nguyễn Quốc Khánh, sinh năm 1985, Trần Quốc Hưng, sinh năm 1983, cùng trú tại thành